Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương thì ngày hôm nay ngày 1 tháng 11, không khí lạnh có khả năng được tăng cường.
Các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 18 đến 20 độ C.
Ngoài ra, các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ ảnh hưởng của nhiễu động gió đông nên đã có mưa to đến rất to.
Dự báo trong ngày hôm nay, mùng 1 tháng 11, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ có mưa rải rác, các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có mưa.
Mưa vừa có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 2, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Ở các tỉnh Bắc Bộ trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến 20 đến 22 độ C, vùng núi có nơi 16 đến 18 độ C.
Khu vực Hà Nội có mưa, mưa nhỏ, trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ C.